Sáng sớm nay ngày 3 tháng 8, bão số 3 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Hồi 16 h chiều nay ngày ba tháng 8, vị trí tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 105,7 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Trong 6 giờ tới, vùng áp thấp này tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Nam và tan dần.
Tình hình mưa lớn, lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt vùng trũng thấp, đô thị còn diễn biến phức tạp.
Cần chú ý theo dõi trong các cập nhật tiếp theo.
Đây là tin cuối cùng về cơn bão số 3.